Định của pháp luật. Còn tại tỉnh Lào Cai, 5 đối tượng vừa bị công an thành phố Lào Cai tạm giữ về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng. Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 4 tháng 4, tại quán karaoke A99 phường Phố Mới thành phố Lào Cai xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên, hậu quả làm 5 người bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện. Công an tỉnh Lào Cai đã khám nghiệm hiện trường và thu giữ các vật chứng liên quan đến vụ án, gồm 2 xe ô tô, 12 hung khí các loại. Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã triệu tập 6 đối tượng có liên quan. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận đã dùng chân tay, ấm nước, điếu cày đánh gây thương tích cho nhóm người tại phòng hát. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục làm rõ vai trò của từng đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật. Những vụ việc trên cho thấy là tình trạng sử dụng hung khí để giải quyết những mâu thuẫn trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Vẫn có chiều hướng gia tăng, gây tâm lý hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh trật tự tại địa phương và để lại những hậu quả xấu cho xã hội, phản ánh tại tỉnh Bạc Liêu.
Trong lúc nhậu cùng một số người khác tại ấp 13 xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1992, chú xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình.
Đã xảy ra mâu thuẫn xô xát với anh Vũ Liêm, cũng người địa phương.
Hiệp dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào người anh Liêm, khiến nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ 52.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, Huỳnh Thanh Mộng sinh năm 1987, trú xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã dùng dao chém liên tiếp vào người anh Lê Văn Vinh, chú cùng địa phương, khiến anh Vinh phải nhập viện cấp cứu. Bữa đó tôi nghe.
Anh Vinh anh ngang nhà tôi, anh chửi cha mẹ tôi, rồi tôi cũng có nhậu rượu, tôi có rượu chè rồi tôi nhậu rượu trước. Nên anh Vinh anh nhậu rượu thằng đám anh về.
Anh chửi mẹ tôi đó rồi tôi mới lội ra, tôi mới hỏi anh Vinh, rồi anh Vinh mới xô xát lại với tôi.
Tôi mới chụp dao, tôi mới gây ra thương tích cho anh Vinh.
Nó là tôi hoàn toàn sai, xin chính quyền pháp luật hãy xem xét lại cho tôi một bức án nhẹ nhẹ để tôi về nuôi con tôi.
Đó là hai trong số rất nhiều những vụ mâu thuẫn xã hội xảy ra trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí gây thương tích.
Thậm chí dẫn đến án mạng đã và đang không những để lại nỗi đau cho gia đình, người thân.
Mà còn gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Đa số cái nguyên nhân là do cái mâu thuẫn bộc phát trong giao tiếp trong nội bộ nhân dân.
Rồi cũng có thể mâu thuẫn âm ỉ kéo dài.
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cái sử dụng cái chất kích thích như rượu bia rồi một số cái chất kích thích khác.
Làm cho mình không kiềm chế, không kiểm soát.
Cái thứ ba là một số người có cái khí chất nóng nảy.
Rồi có cái thói quen mà xử lý những cái hành ứng xử một cái tính chất côn đồ, coi thường pháp luật.
Cho nên là dẫn đến cái đó là những nguyên nhân chính dẫn đến cái hành vi gây thương tích.
Rồi vẫn có những vụ rất đau lòng dẫn đến hậu quả chết người.
Trong các mối quan hệ của cuộc sống luôn tồn tại những xung đột mâu thuẫn.
Việc lựa chọn cách giải quyết như thế nào cho phù hợp, thấu tình đạt lý.
phụ thuộc rất nhiều
Nhiều vào thái độ và cách ứng xử của mỗi người.
Vì vậy, ngoài phát huy tốt vai trò hòa giải của các đoàn thể chính trị xã hội tại cơ sở.
Thì mỗi người dân cần trang bị cho mình những kiến thức, kỹ năng giải quyết những mâu thuẫn phi bạo lực.
Để xây dựng tình đoàn kết, hòa thuận trong gia đình, cộng đồng và xã hội.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Vĩnh Long.
Kiểm tra và bắt quả tang hàng chục thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy trong nhà nghỉ.
Vào thời điểm trên, bất ngờ ập vào nhà nghỉ Huy Thảo trên đường Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại hai phòng nghỉ có 19 nam nữ tuổi từ 20 đến 25.
Có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, 17 thanh niên dương tính với ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ một bịch ni lông được hàn kín hai đầu.
Một dĩa bằng sành có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Bước đầu làm việc, nhóm thanh niên này khai nhận có hộ khẩu thường trú tại thành phố Vĩnh Long và các huyện Long Hồ, Trà Ôn, Tam Bình.
Đồng thời thừa nhận hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ tăng vật có liên quan.
Và mời nhóm thanh niên này về trụ sở làm việc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong quá trình truy tìm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ kiểm tra nơi ở của một đối tượng nghi vấn tiêu thụ xe gian.
Và phát hiện lò chuyên làm giả giấy tờ xe.
Quá trình khám xét nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an còn thu được ma túy đá và các dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Trong quá trình bắt khám xét nơi ở của Nguyễn Duy Long.
Kẻ có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản ở xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng.
Công an huyện Đức Trọng thu giữ 30 giấy đăng ký xe, giấy chứng minh nhân dân.
Trong đó có nhiều giấy giả cùng các loại máy tính, máy in màu, máy ép dẻo, máy scanner.
Cũng tại nơi ở của Long, lực lượng công an phát hiện ba chiếc xe máy hiệu Sirius không có giấy tờ.
Trong đó có một chiếc đang được Long tháo ra để lấy phụ tùng.